Mới đây, những hình ảnh về đám tang của cháu NHD bị đánh dẫn tới tử vong trong lúc chơi bóng rổ.
Được luật sư Nguyễn Anh Thơm chia sẻ trên mạng xã hội khiến nhiều người không khỏi đau xót.
Lễ tang của D được cử hành tại quê ngoại ở khu 16 Vạn Thắng, xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Rất đông họ hàng, làng xóm, bạn bè của đê đã đến phúng viếng, thăm hỏi, động viên gia đình.
Tiễn đưa nạn nhân về nơi yên nghỉ cuối cùng.
Nhìn di ảnh của nam sinh trên bàn thờ, quả bóng rổ mà đê vẫn chơi để ngay cạnh.
Người mẹ mất con với gương mặt thất thần, vòng hoa trắng tinh của các bạn đê mang đến viếng.
Nhiều người không cầm được nước mắt.
Hôm nay ngày 23 tháng 5 cũng là sinh nhật 15 tuổi của D.
Mọi người đã gửi rất nhiều lời chia buồn đến gia đình nạn nhân, mong nam sinh ra đi thanh thản.
Như đã đưa tin trước đó, cháu đê qua đời tại Bệnh viện Nhi Trung ương vào trưa ngày 21 tháng 5.
Sau khoảng 2 tháng điều trị tại nhiều bệnh viện.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương chẩn đoán D tử vong do suy đa chức năng cơ quan.
Sốc nhiễm khuẩn, chấn thương sọ não nặng.
Thông tin trên khiến những người quan tâm đến vụ việc trong nhiều ngày qua đã vô cùng đau lòng.
Nhưng có lẽ đau đớn nhất lúc này là mẹ của nam sinh lớp 8.
Khi chứng kiến cậu con trai duy nhất rời xa vòng tay của mình mãi mãi.
Khoảnh khắc ghi lại rằng hình ảnh một người phụ nữ khóc ngất.
Phải nhờ người thân dìu đỡ khi ngồi bên trong nhà tăng lễ tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Hình ảnh này đã khiến rất nhiều người xót xa.
D là nạn nhân trong vụ việc bị nam sinh lớp 10 đánh do mâu thuẫn trong lúc chơi bóng rổ.
Hiện cơ quan chức năng đã khởi tố bắt tạm giam Trương Văn Minh, 16 tuổi.
Ở Việt Hưng, Long Biên, Hà Nội về tội cố ý gây thương tích.
Sau nhiều ngày cố gắng gượng, vực tinh thần để theo dõi chăm sóc đê nằm trên giường bệnh.
Thì đến nay, người mẹ đơn thân đã ngõ quỵ khi cậu con trai bé bỏng không còn nữa.
Càng xót xa hơn khi 2 ngày hôm sau.
Ngày 23 tháng 5, D dự định sẽ đón sinh nhật 15 tuổi của mình.
Trước đó, luật sư Nguyễn Anh Thơm cùng mẹ và bà nội của D đã chuẩn bị bánh sinh nhật sớm.
Cho cậu bé trước khi em được chuyển viện xuống Hà Nội để cầu mong những điều tốt đẹp.
Tuy nhiên, phép màu đã không xảy ra, cậu bé ra đi mãi mãi khi ở tuổi 14.
Bỏ lại sau lưng bao ước mơ, bao hoài bão và cả người mẹ tần tảo của mình.
Được biết, ngay trong ngày 21 tháng 5, sau khi hoàn tất thủ tục tại bệnh viện.
n d h đã được đưa về
Đã được đưa về nhà ở Phú Thọ để tổ chức tang lễ.
Sự ra đi của nam sinh lớp 8 khiến rất nhiều người vô cùng xót xa.
Nhiều người đã gửi lời chia buồn, động viên và cả những chiếc ôm an ủi đến mẹ nam sinh.
Mong chị có thể nguôi ngoa phần nào nỗi đau.
Chị N L O chia sẻ, ngày 23 tháng 5 là ngày sinh nhật của con.
Cũng là ngày đưa con về đất mẹ.
Nghẹn lòng, không thể diễn tả, đau lắm con ơi.
Kiếp khác, cầu mong con được bình an và những gì tốt đẹp nhất dành cho con.
Mong mẹ em đê.
Vượt qua nỗi mất mát này.
Chị DT bày tỏ, tạm biệt con thiên thần bé nhỏ.
Cô sẽ giữ mãi nụ cười của con trong trái tim của cô.
Thế giới bên kia sẽ luôn hạnh phúc nhé con.
Xin được gửi lời đến chị L, mẹ của D, một cái ôm an ủi.
Mong chị cố gắng bớt đau buồn.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 17 tháng 3 năm 2024.
Con trai chị L là nam sinh NHD 14 tuổi.
Học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Khi đang chơi bóng rổ tại sân Lệ Mật, quận Long Biên.
Tại đây, D mâu thuẫn với nam sinh K 12 tuổi.
Nam sinh ca sau đó đã gọi anh trai 16 tuổi và bố để xét đánh đê.
Khiến nam sinh này bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội.
Và trải qua hai lần phẫu thuật.
Chị L phản ánh, cháu bị chấn thương sọ não nặng, tiên lượng tử vong.
Do bị tổn thương quá nặng nên sự sống của cháu gần như không còn.
Cố gắng duy trì sự sống từng ngày bằng máy thở. Ngày
Năm tháng 3 năm 2024, chỉ huy công an quận Long Biên, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang điều tra vụ nam sinh lớp 8 bị đánh chấn thương sọ não.
Đơn vị cũng đã mời những người liên quan đến trụ sở để làm việc và lấy lời khai.
Cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Vào chiều ngày 26 tháng 3 năm 2024, người nhà học sinh NHD xác nhận.
Việc đưa em D ra khỏi bệnh viện chuồng.
các bác sĩ tại bệnh viện trường quân đội một trăm linh tám về bệnh viện đa khoa tỉnh phú thọ
Em đã được xác định chết não hơn một tuần.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã cố gắng hết sức.
Nhưng không cải thiện được tình hình.
Tối ngày 29 tháng 3, bác sĩ điều trị cho bệnh nhân D.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Em vẫn đang điều trị hồi sức tích cực.
So với thời điểm từ Hà Nội về, bệnh nhân đã có phản xạ một chút.
Đồng tử to hơn, tuy nhiên tình trạng vẫn rất nặng nên không thể tiên lượng.
Chiều ngày 20 tháng 5, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ xác nhận.
Đã chuyển bệnh nhân D về Hà Nội điều trị.
Theo nguyện vọng của gia đình tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Nhưng theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương, vào thời điểm này.
Tình trạng chung của đê đã rất nặng, tiên lượng rất xấu, nguy cơ tử vong rất cao.
Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đã tổ chức hội đồng chuyên môn hội trần.
Cùng các chuyên gia hồi sức cấp cứu, phẫu thuật thần kinh, hồi sức ngoại.
Và các chuyên khoa liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức.
Cùng các chuyên gia Bệnh viện Nhi Trung ương để thống nhất phương án điều trị hồi sức tích cực.
Mặc dù đã cố gắng hết sức, nhưng đến 12 h 35 phút ngày 21 tháng 5.
D đã diễn biến nặng và tử vong.
Trước đó, vào thời điểm em đê mới gặp nạn, đã có rất nhiều bạn học sinh.
Cũng như các bậc phụ huynh, những người quen biết gia đình em đê.
Gửi tới em những món quà hay đơn giản chỉ là những bức thư.
Những chú hạc giấy giản đơn nhưng đong đầy ý nghĩa.
Mong em có thể sớm khỏe lại.
Một phụ huynh cũng cho hay, các con khi nghe tin bạn gặp nạn đã gấp hạc giấy.
Bởi các con đều mong muốn gấp đủ 1.000 hạc giấy để đổi lấy một điều ước cho bạn qua cơn nguy kịch.
Với tất cả sự trân trọng của mình, chúng ta đều mong muốn những điều tốt đẹp nhất đến với bạn D.
Bạn sẽ không buồn vì có rất nhiều người quan tâm đến bạn.
Đáng tiếc, những chú hạc giấy ấy chẳng thể mang lại phép màu cho em đê.
Được biết, hoàn cảnh của gia đình em đê khá khó khăn.
Cách đây 3 năm.
Bố của D bị mất do tai nạn giao thông.
Nhà chỉ còn đê và mẹ nương tựa vào nhau.
Công việc mưu sinh của chị L hàng ngày là đi bán hàng rong.
Tân tảo tích cóp nuôi cậu con trai ăn học trên Hà Nội.
Chị L nghẹn ngào và nói.
Đê ngoan lắm, thầy cô đánh giá học giỏi, lại có năng khiếu hội họa.
Con luôn là hy vọng của tôi, ấy vậy mà.
Từ khi con gặp nạn, chị L không rời con một bước.
Thương cảm với hoàn cảnh của mẹ con chị L.
Cộng đồng mạng cũng đã quyên góp, hỗ trợ tiền giúp cho đê chữa bệnh.
Nhưng khi nhận được hơn 100 triệu đồng.
Chị L xin tri ân, cảm tạ tấm lòng của mọi người và xin ngừng nhận hỗ trợ.
Mong muốn của gia đình chị L là những người đã đánh con trai chị.
Sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Ngày 27 tháng 3, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án cố ý gây thương tích để điều tra về vụ việc này.
Tối cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với tvm.
Sinh năm 2008, phường Việt Hưng, quận Long Biên, học sinh lớp mười.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
M được xác định là đối tượng cố ý gây ra thương tích xảy ra tại sân Bát Giác.
Trong khuôn viên đình Lệ Mật thuộc địa bàn phường Việt Hưng, Long Biên, Hà Nội.
Làm nhd bị thương nặng.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cho rằng.
Trong các vụ án xử lý các đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Thì mức độ thương tích của nạn nhân, tỷ lệ phần trăm thương tích.
Hậu quả do hành vi cố ý gây thương tích gây ra là yếu tố quan trọng.
Quyết định đến khung hình phạt và mức hình phạt đối với đối tượng gây án.
Ông Cường nhận định rất có thể bị can trong vụ án này sẽ phải đối mặt.
Với khung hình phạt theo điểm A khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe của người khác.
Có hậu quả làm chết người.
Theo quy định khung hình phạt là từ 7 năm đến 14 năm tù.
Tuy nhiên, bị can mới 16 tuổi, là người chưa thành niên.
Và nếu bị kết án về tội danh trên, cơ quan sẽ tiến hành tố tụng.
Áp dụng các quy định đối với người dưới 18 tuổi phạm tội được quy định.
Tại chương 12 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tại điều 90 đến điều 104, khi áp dụng quy định này.
Bị can sẽ được hưởng mức hình phạt thấp nhất.
So với những người thành niên phạm tội.
Ngoài ra bị can sẽ phải bồi thường với các khoản chi phí cứu chữa.
Tiền công người chăm sóc, tiền chi tiêu mai táng, phong tục địa phương.
Và bồi thương tổn thất về tinh thần theo quy định pháp luật.
Bị can, gia đình bị can và gia đình bị hại có thể thỏa thuận với nhau.
Về mức bồi thường. Nếu không thỏa thuận được.
Thì có thể đề nghị tòa án giải quyết theo quy định pháp luật.
Vụ việc này đã gây bức xúc trong dư luận bởi hậu quả.
Mà nạn nhân phải gánh chịu là rất lớn, thương tích nghiêm trọng dẫn tới thiệt mạng.
Trong khi đó, nguyên nhân sự việc chỉ là mâu thuẫn trẻ con của những đứa trẻ.
Vụ việc này sẽ là bài học cho tất cả những người trong kỹ năng xử lý các tình huống.
Khi có vấn đề con em mình động chạm, xung đột với các bạn khác.
Tài khoản 4 điều 134 Bộ luật hình sự quy định.
Phạm tội thuộc một trong những trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Làm chết người.
B. Gây thương tích.
Làm biến dạng vùng mạc người khác mà.
Tỷ lệ tổn thương cơ thể là 61% trở lên.
C. Gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể mỗi người là 61% trở lên.
D. Gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể lên tới 61% trở lên.
Nhưng thuộc một trong những trường hợp quy định.
Tại các điểm từ điểm a đến điểm k khoảng 1 điều này.
D. Gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người.
Là từ 31% đến 60%, nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định tại các điểm từ điểm A đến khoản K, khoản 1, điều 134 Bộ luật hình sự.